Theo dõi sức khỏe. Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân phường 5 quận Gò Vấp, ngày 15 tháng 2, một trường trung học cơ sở trên địa bàn phường 6 xét nghiệm tầm soát và phát hiện học sinh dương tính với SARS-CoV-2.
Học sinh này có triệu chứng mệt mỏi, đang cư trú tại một tu viện trên đường Dương Quảng Hàm, phường.
Ngày 16 tháng 2, tu viện này đã thực hiện tầm soát cho toàn bộ học sinh, tu sĩ và những người đang cư trú tại đây.
Qua test nhanh, phát hiện 54 ca dương tính, gồm 53 học sinh và một tu sĩ.
Nhận thấy có sự lây nhiễm giữa các em học sinh sống trong những khu nhà qua sinh hoạt, thể thao, học tập tại tu viện.
Ủy ban nhân dân phường cùng trạm y tế phường đã nhanh chóng kiểm tra, hướng dẫn nhà dòng cách chăm sóc điều trị cho f.
Theo dõi F1, đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Toàn bộ khuôn viên tại nhà dòng được phong tỏa tạm thời, tất cả người đang sinh sống tại đây được theo dõi sức khỏe.
Khu nhà của F đang điều trị và khu vực sinh sống của F1 được răng dây, đảm bảo cách ly an toàn riêng biệt.
Trường học của các f cũng được thông báo để tầm soát khi phát hiện ổ dịch.
Ngành y tế cũng đã lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR cho 5 ca F tại tu viện và lấy mẫu xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên 10 ca F để giám sát biến chủng Omicron.
Hiện chính quyền phường tiếp tục theo dõi tình hình, thường xuyên trao đổi, giám sát để kịp thời xử lý ổ dịch.
Và nắm tâm tư nguyện vọng để hỗ trợ nhà dòng cho các công tác hậu cần chăm sóc điều trị f.
Nhà dòng trên cũng đang thực hiện đảm bảo các quy định về an toàn phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phát hiện thêm 17 ca mắc COVID-19 thuộc biến thể Omicron sau khi giải trình tự gen, tất cả đều nhập cảnh.
Như vậy, đến hiện nay, tp hcm đã phát hiện tổng cộng 183 ca mắc covid mười chín nhiễm biến thể omicron.
Trong đó có 172 ca nhập cảnh và 11 ca mắc biến thể Omicron ngoài cộng đồng.
Trước đó, từ cuối tháng 12 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022.
Hoạt động giám sát biến thể Omicron được tiến hành liên tục và chặt chẽ.
Ngành y tế tp hcm đã thực hiện giám sát 8 162 người nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
526 người nhập cảnh đường bộ và đường thủy.
Các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đã triển khai tốt việc giám sát, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với người nhập cảnh đang theo dõi sức khỏe, cách ly tại nơi cư trú.
Và thực hiện lấy mẫu, giám sát cộng đồng để phát hiện sớm, truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Và xử lý triệt để chùm ca bệnh, hạn chế thấp nhất lây lan trong cộng đồng.
Tổng cộng tp hcm đã phát hiện mười một ca cộng đồng.
Ngành y tế tp hcm tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Theo các kịch bản trong thế trận phòng chống Omicron.
Giám sát các khu vực có gia tăng ca mắc mới, truy vết, cách ly hạn chế nguồn lây.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tiếp tục hợp tác với đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford.
và Viện Pasteur tp hcm trong giám sát ngẫu nhiên Omicron qua giải trình tự gen. Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật tp hcm tiếp tục áp dụng thử nghiệm xét nghiệm RT-PCR sàng lọc biến thể Omicron trong cộng đồng.
Thưa quý vị, mới đây, trao đổi với báo chí, một nguồn tin cho biết.
Thi thể người phụ nữ nhiễm COVID-19 đang điều trị ở bệnh viện giã chiến.
Huyện Kiến Sương, Thái Bình đã được tìm thấy dưới con sông gần bệnh viện.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Bình Minh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình xác nhận.
Thi thể của chị VTK sinh năm 1992 ở thôn Đông Thành, xã Bình Minh, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Được tìm thấy vào trưa 20 tháng 2 trên sông Cầu Ngái, ngay cạnh bệnh viện giã chiến.
Đặt tại Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên huyện Kiến Sương.
Chị Ca là bệnh nhân mắc covid mười chín đang được thu dung cách ly tại bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương.
Cũng theo ông Hùng, nạn nhân là công nhân đang làm việc tại công ty da giày Long Hành.
Thiên Hạ thuộc cụm công nghiệp Vũ Quý, huyện Kiến Sương.
Trước đó, nạn nhân tự test nhanh tại nhà, phát hiện dương tính với covid mười chín.
Sau đó được theo dõi tại trạm y tế xã Bình Minh.
Nhưng do có triệu chứng nên địa phương khuyến cáo không cách ly tại nhà.
Mà đến thực hiện cách ly điều trị từ ngày 18 tháng 2 tại bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương.
Vào sáng 20 tháng 2, cán bộ, bác sĩ bệnh viện giã chiến huyện Kiến Sương không thấy bệnh nhân K.
Nên đã báo lên cơ quan chức năng tìm kiếm.
Đến khoảng 12 giờ thì thi thể bệnh nhân được tìm thấy ở sông Cầu Ngái, gần bệnh viện Giã Chiến.
Qua xác minh ban đầu được biết, nạn nhân đã trèo qua tường bảo vệ phía sau bệnh viện giã chiến để ra ngoài.
Trước đó, nạn nhân đã nhắn tin cho chồng và em gái với nội dung hoang mang.
Lo lắng trước việc mắc COVID-19 đã gây ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình.
Được biết, chị Ca phát hiện bị nhiễm covid mười chín từ ngày 15 tháng 2 đến ngày 18 tháng 2.
Thì được chuyển lên bệnh viện giã chiến điều trị.
Có thể trong thời gian nhiễm bệnh, nạn nhân có biểu hiện sang chấn tâm lý.
Dẫn đến những suy nghĩ và hành động thiếu tỉnh táo và.
Cũng theo biên bản khám nghiệm tử thi, nạn nhân tử vong không có tác động ngoại lực từ bên ngoài trên cơ thể.
Hiện vụ việc tiếp tục được điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Bộ Y tế vừa ban hành thông tư 02 quy định về giá xét nghiệm COVID-19.
Trong đó, giá test nhanh giảm khoảng 30% so với giá hiện hành kể từ ngày 21 tháng 2.
Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 02 2022 tt bit quy định giá xét nghiệm sars cov hai.
Thông tư này có hiệu lực thi hành từ ngày 21 tháng 2.
Thay thế thông tư số 16 2021 tt bit ngày 8 tháng 11 năm 2021 của Bộ Y tế.
Cụ thể, mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 trong trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Với test nhanh mẫu đơn, theo quy định có mức thanh toán tối đa không quá 78.000 đồng một xét nghiệm.
Giảm khoảng 30% so với giá hiện nay là 109.700 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS cov 2 bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động mẫu đơn.
Mức thanh toán tối đa không quá 178.900 đồng một xét nghiệm.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật RT-PCR, trường hợp mẫu đơn có mức thanh toán tối đa không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Trường hợp gộp mẫu, mức thanh toán tối đa không vượt quá mức giá xét nghiệm gộp mẫu quy định.
Mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov hai trong trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh của nhà nước thuộc các tỉnh, thành phố và các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc các bộ, cơ quan trung ương.
Đóng trên địa bàn địa phương, trừ trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 tại cộng đồng do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Việc xác định mức giá thực hiện theo quy định như trên, trong đó mức giá bao gồm chi phí trực tiếp và chi phí tiền lương.
Chưa bao gồm sinh phẩm xét nghiệm phản ứng do cấp có thẩm quyền của địa phương quy định.
Nhưng không vượt mức giá tối đa khung giá dịch vụ xét nghiệm sars cov hai theo quy định tại thông tư này.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế và các bệnh viện hạng đặc biệt.
Bệnh viện hạng 1 thuộc các bộ, cơ quan trung ương và các cơ sở y tế của nhà nước thực hiện dịch vụ y tế dự phòng. Mức giá thực hiện theo quy định như trên.
Thông tư 02 quy định giá dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 do cơ sở y tế của nhà nước thực hiện.
Bao gồm việc lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Thông tư này áp dụng đối với các trường hợp thanh toán chi phí xét nghiệm sars cov hai theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Người sử dụng dịch vụ xét nghiệm SARS cov 2 tự chi trả và các trường hợp được ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Thế nhưng các trường hợp lấy mẫu, bảo quản mẫu, thực hiện và trả kết quả xét nghiệm sars cov hai tại cộng đồng.
do ngân sách nhà nước chi trả theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm không được áp dụng.
Thưa quý vị, số ca mắc liên tục tăng cao khiến phần lớn các bệnh nhân phải cách ly, điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, ở nhiều gia đình, số thành viên F0 nhiều hơn F1.
Biện pháp phòng tránh COVID-19, tránh lây nhiễm chéo cho người F1 như thế nào? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Nói về khả năng lây nhiễm khi cách ly tại trung cư và cách phòng tránh, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, để tránh lây nhiễm khi sinh sống cùng F thì phải ở riêng phòng.
Mọi sinh hoạt như tắm giặt, ăn uống phải tách biệt với những người mắc bệnh.
Bên cạnh đó, khi chung nhà thì dù là F hay F1 cũng phải đeo khẩu trang.
Đồng thời, F1 phải tự theo dõi sức khỏe của bản thân trong quá trình cách ly chung với F.
Khi gia đình xuất hiện trẻ nhỏ là F, ông Nga cho rằng cần phải có sự phân loại để chăm sóc.
Cần phải căn cứ vào sức khỏe của người chăm đó.
Nếu họ chưa được tiêm vaccine, có bệnh nền, sức khỏe yếu, thì nguy cơ lây nhiễm là cực kỳ lớn, rủi ro cao.
Để phòng tránh tốt hơn, người chăm sóc cần tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Rửa tay sát khuẩn liên tục khi cầm nắm vào các vật dụng sinh hoạt.
Đưa ra giải pháp để phòng chống dịch khi sinh sống tại trung cư.
Ông Nga khuyến cáo, mọi thành viên trong gia đình nếu có F cần hạn chế nói chuyện với nhau.
Có thể trao đổi qua điện thoại hoặc tin nhắn.
Đặc biệt cần lưu ý ở những vị trí như là bếp nấu, nhà vệ sinh, tay nắm cửa.
Trong đó, nếu phải sử dụng chung nhà vệ sinh thì cả F và F1 phải có ý thức.
Nếu làm vệ sinh sạch sẽ, giữ nhà vệ sinh thông thoáng thì nguy cơ lây lan không lớn.
Mỗi người sau khi sử dụng xong thì nên cọ rửa, rội nước xà phòng, tẩy trang thì mới đảm bảo an toàn.
Người dùng khi đi vệ sinh cần đậy nắp lại mới dội nước để tránh chất thải bán ra ngoài.
Đặc biệt trong nhà vệ sinh các thành viên không nên ho, khạc nhổ bừa bãi để tránh virus lây lan.
Chú ý vệ sinh thường xuyên các vị trí như tay nắm cửa nhà vệ sinh, công tắc điện.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 cho rằng.
Những nơi ở trung cư dễ lây lan virus gồm những hành lang hẹp thường đóng kín cửa, tay nắm cửa và thang máy.
Khi đi ra ngoài, phải nghĩ mình có thể tiếp xúc với virus thông qua mũi và họng.
Cũng có thể tiếp xúc gián tiếp với virus qua bàn tay của mình.
Do đó khi đi ra khỏi cửa, nơi hành lang thì phải vắng người mới đi.
Đồng thời phải mang khẩu trang và kính chắn giọt bắn.
Khi đi, bất cứ chỗ nào cũng phải cầm theo chai nước rửa tay.
Nếu cầm nắm vào vật gì đó, phải sử dụng ngay nước rửa tay, bác sĩ Khanh khuyến cáo.
Sau khi bấm nút mở thang máy, cửa thang mở ra thì cư dân không nên đi vào ngay.
Mà đợi cho luồng gió trong thang được đẩy hết ra ngoài.
Đặc biệt không được lơ là đối với vùng tay và miệng khi đi ra ngoài hoặc trong thang máy.
Thưa quý vị, Hồng Kông cho biết đặc khu này đang trong chế độ chiến đấu.
Với đợt dịch nghiêm trọng nhất từ trước đến nay.
Trong khi đó, từ ngày 21 tháng 2, Úc mở cửa hoàn toàn biên giới cho du khách.
Đã tiêm ngừa COVID-19 sau 2 năm hạn chế du lịch.
Thời gian chờ đợi đã kết thúc.
Du khách hãy chuẩn bị đồ đạc và đừng quên mang theo tiền.
Vì sẽ có rất nhiều nơi để tiêu tiền ở Úc.
Hãng tin AFP dẫn lời Thủ tướng Úc Scott Morrison ngày 20 tháng 2.
Úc bắt đầu mở cửa hoàn toàn biên giới từ ngày 21 tháng 2.
Khoảng 56 chuyến bay quốc tế sẽ đáp xuống Úc trong 24 giờ đầu tiên mở cửa.
Khá khiêm tốn so với trước dịch, nhưng Thủ tướng Morrison tin con số sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Dự kiến sân bay ở Sydney sẽ đón những vị khách đầu tiên từ Los Angeles, Mỹ.
Và sau đó là Tokyo, Nhật Bản, Vancouver, Canada, Singapore.
úc ghi nhận hơn mười năm người
Năm ca mắc covid mười chín mới và 33 ca tử vong trong ngày 20 tháng 2.
Một ngày trước khi nước này mở cửa biên giới quốc tế đón du khách đã tiêm phòng đầy đủ.
Tỷ lệ tiêm ngừa đầy đủ ở nước này đã đạt hơn.
Tại châu Á, ông John Lee, quan chức cao cấp số 2 ở Hồng Kông cho biết.
Chính quyền đặc khu đang trong chế độ chiến đấu tổng lực với COVID-19.
Hồng Kông ghi nhận hơn 6.000 ca mắc mới ngày 20 tháng 2.
Và hình ảnh người bệnh phải nằm bên ngoài các bệnh viện gây sốc thời gian qua.
Chiều 20 tháng 2, trưởng đặc khu bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga Carrie Lam thông báo.
Công ty cổ phần xây dựng quốc tế nhà nước Trung Quốc.
Công ty xây dựng thuộc sở hữu nhà nước lớn nhất tại Hồng Kông.
Khởi công xây dựng hai cơ sở cách ly tạm thời với 9.500 giường bổ sung.
Ngoài ra, ba khách sạn đã sẵn sàng cung cấp 20 giường cách ly tại các phòng khi cần thiết.
Thưa quý vị, nhìn vào việc Trung Quốc ráo riết truy vết và khoanh vùng dập dịch.
Có thể thấy quyết tâm của anh bạn láng giềng.
Đang được đẩy lên cao độ hơn bao giờ hết.
Để Hồng Kông không biến thành Vũ Hán thứ hai, Trung Quốc đang dồn toàn lực sống còn với Covid.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này.
Tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ.